Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, vừa phá đường dây vận chuyển và tiêu thụ một lượng lớn sản phẩm động vật không bảo đảm các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm được vận chuyển từ Hà Nội vào Huế để tiêu thụ.
Trước đó tại số nhà 15/73 đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường bắt quả tang Lý Công Thành Đạt, 29 tuổi.
Trú tại Địa Linh, phường Hương Vinh, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế, đang vận chuyển bằng xe máy một bao tải bên trong chứa 52 kg sản phẩm động vật chân bò, trâu, không có hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Khám xét khẩn cấp tại kho hàng của Đạt, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 288,5 kg sản phẩm động vật gồm đuôi bò, xương bò, da bò và chân trâu, bò, không có giấy kiểm dịch vệ sinh thú y.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận đã vận chuyển số sản phẩm động vật nói trên từ Hà Nội tập kết vào Huế, đưa đi phân phối tại các cửa hàng trong tỉnh để tiêu thụ.
Trước khi bị phát hiện, Đạt cũng đã phân phối và tiêu thụ 27 kg sản phẩm động vật nói trên.